Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước vẫn là tại các tỉnh thành phía Nam.
Khi tại cả khu vực Nam Bộ cũng như Tây Nguyên đều phổ biến không mưa.
Nắng xuất hiện từ sáng đến chiều nên nền nhiệt độ duy trì ở ngưỡng cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 29 đến 32 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ là 32 đến 35 độ, có nơi nắng nóng 36 độ.
Còn khu vực Trung Bộ do chưa có hình thế nào gây mưa nên ở đây phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ xuất hiện mưa cục bộ.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Trời chỉ còn se lạnh ở phía Bắc khi mức nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Giao động từ 19 đến 29 độ.
Còn khu vực phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Sẽ phổ biến từ 22 đến 32 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trở ra Bắc Bộ, tại đây chỉ có mưa vài nơi.
Riêng vùng núi có thể có mưa rải rác lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to do chịu tác động của hội tụ gió.
Người dân nơi đây cần chủ động có biện pháp tránh mưa nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây tiếp tục tăng nhẹ.
Giao động từ 18 đến 28 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến ít mưa, ngày nắng, sáng sớm có sương mù.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 23 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 5, biển động, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng sớm nhiều mây, có mưa phùn và sương mù rải rác.
gió đông cấp hai cấp ba nhiệt độ từ hai mươi đến hai mươi tám độ